Sau 3 ngày làm việc, ngày 3 tháng 10, Đại hội Đảng bộ tỉnh Bình Phước lần thứ 11, nhiệm kỳ 2020-2025 đã họp phiên bế mạc kết thúc thành công.
Đại hội đã dân chủ thảo luận và nhất trí thông qua nghị quyết về phương hướng, mục tiêu, nhiệm vụ của Đảng bộ từ nay đến năm 2025.
Trong đó nhấn mạnh, nhiệm kỳ 2020-2025 phấn đấu trở thành tỉnh công nghiệp thuộc nhóm các tỉnh phát triển nhanh.
Có quy mô kinh tế khá trong khu vực trọng điểm Đông Nam Bộ, nâng cao chất lượng cuộc sống người dân.
Đại hội đã bầu Ban Chấp hành Đảng bộ tỉnh Bình Phước lần thứ 11, nhiệm kỳ 2020-2025 gồm 53 đồng chí.
Bầu đoàn đại biểu Đảng bộ tỉnh Bình Phước đi dự đại hội lần thứ 13 của Đảng.
Ban chấp hành Đảng bộ tỉnh Bình Phước họp phiên thứ nhất bầu Ban Thường vụ, Ủy ban Kiểm tra.
Đồng chí Nguyễn Văn Lợi, Ủy viên Trung ương Đảng, Bí thư Tỉnh ủy Bình Phước khóa 10, tái đắc cử Bí thư Tỉnh ủy khóa 11.